Theo báo cáo của Bộ Y tế, trong bối cảnh số ca mắc biến thể Omicron tăng trên toàn cầu, kết quả phân tích, đánh giá các dữ liệu tổng hợp cho thấy đa phần trẻ em nhiễm biến thể Omicron đều không xuất hiện triệu chứng hậu COVID-19.
Tuy nhiên, nhiều trẻ em vẫn còn mệt mỏi, đau đầu và bị sốt nhẹ. Những trẻ này cần phải được theo dõi y tế, đặc biệt là được các bác sĩ nhi khoa thăm khám thêm trong trường hợp cần thiết.
19 có nguy cơ cao mắc các bệnh khác như tim mạch, thận, phổi, gan và các bệnh tâm thần trong vòng một năm đối với những người trên 65 tuổi.
Đây là kết luận được đưa ra trong nghiên cứu đăng tải trên tạp chí Y khoa Anh BMJ của Hiệp hội Y khoa Anh.
Theo nghiên cứu này, người từng lây nhiễm virus SARS-CoV-2 có nguy cơ cao hơn 50% mắc các bệnh khác đối với người trên 65 tuổi trong vòng một năm sau khi mắc bệnh.
Lý do là bởi virus SARS-CoV-2 ảnh hưởng đến hệ miễn dịch cơ thể.
Nghiên cứu phát hiện ra rằng 32% trong số người lớn tuổi mắc COVID-19 đã mắc ít nhất một bệnh khác, buộc họ phải thăm khám bác sĩ trong nhiều tháng sau khi mắc bệnh.
Tỷ lệ này ở những người không mắc covid mười chín là hai mươi một.
Ngoài ra, nguy cơ bệnh suy hô hấp trong vòng một năm ở những người đã mắc COVID-19 cao hơn 7,6% so với những người không mắc.
Thậm chí ở những người từng dương tính với virus SARS-CoV-2.
Nguy cơ bị suy nhược cơ thể cao hơn 5,7%, bị huyết áp cao cao hơn 4,4% và bị vấn đề tâm thần cao hơn 2,5%.
Theo ông Ken Cohen thuộc tổ chức nghiên cứu Optum Labs tại Minnesota, với hơn 357 triệu người bị nhiễm virus SARS-CoV-2 trên toàn thế giới, số người từng mắc COVID-19 bị mắc các bệnh khác sẽ tiếp tục tăng lên.
Ông nhấn mạnh, những phát hiện này cho thấy loạt di chứng mà người bệnh nhiễm.
nguy cơ bị suy nhược cơ thể cao hơn bảy sáu so với những người không mắc covid mười chín với hơn ba trăm năm mươi bảy triệu người bị nhiễm virus sars cov hai trên toàn thế giới số người từng mắc covid mười chín bị mắc các bệnh khác sẽ tiếp tục tăng lên

Địa bàn phường xã để thành lập các trạm y tế lưu động hoặc đội y tế lưu động.
Sẵn sàng hỗ trợ cấp cứu cho người bệnh tại nhà.
Về kê đơn cấp phát thuốc điều trị triệu chứng cho f tại nhà.
Nếu f sốt, đối với người lớn trên 38,5 độ hoặc đau đầu, đau người nhiều.
Uống mỗi lần một viên thuốc hạ sốt như paracetamol 0,5 gram.
Có thể lặp lại mỗi 4 đến 6 giờ.
Ngày không quá 4 viên, uống oresol nếu ăn kém hoặc giảm hoặc có thể dùng thuốc thay nước.
Đối với trẻ em trên 38,5 độ uống thuốc hạ sốt như paracetamol liều 10 mười năm mg trên 1 kg một lần.
Có thể lặp lại mỗi 4 đến 6 giờ, ngày không quá 4 lần.
Nếu sau khi dùng thuốc hạ sốt hai lần không đỡ.
Yêu cầu người mắc covid mười chín thông báo ngay cho cơ sở quản lý người mắc covid mười chín tại nhà để được xử lý.
Nếu f bị ho thì dùng thuốc giảm ho khi ho khan nhiều.
Danh mục thuốc điều trị ngoại trú cho f tại nhà về thuốc hạ sốt, giảm đau.
Paracetamol cho trẻ em gói bột hoặc cốm pha hỗn dịch uống hàm lượng 80 mg.
Mg, 150 mg hoặc 250 mg.
Cho người lớn, viên nén 250 mg hoặc 500 mg, thuốc kháng virus, lựa chọn một trong các thuốc sau.
Favipiravir.
Mg, 400 mg viên.
Thuốc chống viêm corticosteroid đường uống, thuốc không phát sẵn cho người mắc covid mười chín.
Thuốc phải được bác sĩ kê đơn theo quy định tại hướng dẫn chẩn đoán và điều trị covid mười chín do Bộ Y tế ban hành.
Và chỉ kê đơn điều trị trong một ngày trong thời gian chờ chuyển đến cơ sở điều trị người bệnh covid mười chín.
Lựa chọn một trong các thuốc sau.
Dexamethasone 0,5 mg viên nén.
Thuốc chống đông máu đường uống, thuốc không phát sẵn cho người mắc covid mười chín.
Thuốc phải được bác sĩ kê đơn theo quy định tại hướng dẫn chẩn đoán và điều trị covid mười chín do Bộ Y tế ban hành.
Và chỉ kê đơn điều trị trong một ngày trong thời gian chờ chuyển đến cơ sở điều trị người bệnh covid mười chín.
Lựa chọn một trong các thuốc sau.
Tại hướng dẫn này, Bộ Y tế đưa ra một số lưu ý về thuốc kháng virus, thuốc chống viêm, corticosteroid và thuốc chống đông máu.
Thuốc kháng virus dùng sớm ngay sau khi có chẩn đoán xác định mắc covid mười chín, tốt nhất trong 5 ngày đầu kể từ khi khởi phát triệu chứng.
Ưu tiên sử dụng cho những trường hợp có triệu chứng hoặc có nguy cơ cao bệnh tiến triển nặng như người trên 65 tuổi chưa tiêm đủ liều vaccine.
Có bệnh nền không ổn định, v v.
Chỉ định điều trị kết hợp đồng thời thuốc chống viêm corticosterone và thuốc chống đông máu khi người bệnh COVID-19 có bất kỳ một trong các dấu hiệu sớm của suy hô hấp.
Và chỉ kê đơn điều trị trong một ngày trong thời gian chờ chuyển đến cơ sở điều trị người bệnh covid mười chín.
Khi kê đơn, lưu ý kiểm tra kỹ các chống chỉ định, khai thác thông tin về các thuốc người bệnh đang sử dụng để tránh các tương tác thuốc nghiêm trọng khi kê đơn.
Tư vấn cho người bệnh.
Hoặc người chăm sóc nhận biết một số tác dụng không mong muốn quan trọng của thuốc để kịp thời phát hiện và xử trí phù hợp trong quá trình sử dụng.
Trước nhu cầu khám và điều trị các triệu chứng liên quan đến hậu Covid-19 tăng cao.
Nhiều cơ sở y tế tại tp hcm cũng đã triển khai khám bệnh hậu Covid-19 cho người dân.
Tuy nhiên, với hơn 200 triệu chứng hậu Covid-19 được thế giới công bố, người dân như lạc trong ma trận khi khám bệnh.
Bệnh viện Đại học Y Dược tp hcm mỗi ngày tiếp nhận khoảng 200 bệnh nhân đến khám và điều trị di chứng hậu Covid-19.
Các bệnh nhân đến đây thường có các triệu chứng mệt mỏi, khó thở, mất ngủ, rụng tóc, hồi hộp, v v.
Bệnh nhân đến khám sẽ được bác sĩ chẩn đoán và điều trị theo triệu chứng.
Nếu bệnh nặng cần can thiệp chuyên khoa sâu hơn sẽ được gửi đi các khoa để tiếp tục điều trị.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Như Vinh, trưởng khoa thăm dò chức năng hô hấp Bệnh viện Đại học Y Dược Tp hcm cho biết.
Để hạn chế tình trạng bệnh nhân bị chỉ định làm nhiều các cận lâm sàng nhằm xác định bệnh, mất thời gian và tốn nhiều tiền.
Các bác sĩ ở đây tiếp nhận ban đầu đều được đào tạo có thể chẩn đoán và điều trị các triệu chứng phổ biến của hậu Covid-19.
Cũng theo tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Như Vinh, hiện nay tại các cơ sở khám chữa bệnh tư nhân có hai hình thức cơ bản hoạt động khám chữa bệnh.
Hình thức phổ biến là tiếp nhận bệnh nhân và khám sàng lọc ban đầu. Hình thức thứ hai là có một đội ngũ để điều trị loại bệnh đó.
Điều này chi phí sẽ tăng cao hơn.
Trong khi đó, tại bệnh viện Chợ Rẫy, phòng khám di chứng COVID-19 được tổ chức theo hình thức khám dịch vụ, chi phí 500.000 đồng một lần khám.
Khi bác sĩ chỉ định thực hiện các xét nghiệm chẩn đoán hình ảnh nếu cần thiết, người bệnh sẽ thanh toán thêm.
Mỗi ngày phòng khám giới hạn không quá 20 người bệnh.
Bác sĩ ck 2 Phạm Thanh Việt.
Trưởng phòng kế hoạch tổng hợp Bệnh viện Chợ Rẫy cho biết, theo quy định, bảo hiểm y tế không chi trả cho việc tầm soát bệnh.
Tầm soát di chứng hậu Covid 19 cũng không ngoại lệ vì chưa có hướng dẫn.
Nếu người bệnh có triệu chứng cụ thể, khám như bệnh lý thông thường, bảo hiểm y tế sẽ thanh toán theo quy định.
Theo bác sĩ Việt, việc chỉ định người bệnh thực hiện các cận lâm sàng, xét nghiệm, điện tâm đồ, chẩn đoán hình ảnh, v.v.
Dựa vào nhiều yếu tố như tình trạng khi mắc covid mười chín, mức độ tổn thương, triệu chứng hậu nhiễm, v v.
Ngoài ra, cũng có những người bị tổn thương nhưng không biểu hiện ra bên ngoài và cần tầm soát.
Đối với các gói dịch vụ tầm soát di chứng hậu Covid-19 bao gồm xét nghiệm máu đánh giá rối loạn đông máu.
Siêu âm bụng, chụp CT, điện tim, MRI não, v v.
Chi phí giao động từ 1.500.000 đồng đến 7 triệu đồng một gói, tùy cơ sở y tế và nhu cầu của người bệnh. Trước tình trạng.
Loạn giá dịch vụ khám sức khỏe hậu Covid-19, Sở Y tế tp hcm đã ban hành văn bản chấn chỉnh việc tổ chức khám sức khỏe hậu Covid-19.
Theo đó, Sở Y tế yêu cầu không điều chỉnh tăng giá các dịch vụ khám bệnh chữa bệnh, kể cả các dịch vụ khám bệnh chữa bệnh theo yêu cầu.
Không lạm dụng các chỉ định cận lâm sàng khi khám sức khỏe cho người bệnh hậu covid mười chín trong trường hợp không cần thiết.
Không hạn chế quyền lợi của người bệnh khi đến khám chữa bệnh đối với các bệnh liên quan đến hậu Covid 19 bằng việc gợi ý.
Ép buộc người bệnh tham gia gói dịch vụ khám sức khỏe hậu Covid-19 với giá khám bệnh theo yêu cầu cụ thể.
Trường hợp người bệnh có thẻ bảo hiểm y tế và khám chữa bệnh các bệnh lý thuộc danh mục và phạm vi thanh toán của quỹ bảo hiểm y tế.
Thu theo giá thông tư số 13 trên 2019 trên tt gạch Bộ Y tế.
Trường hợp người bệnh không có thẻ bảo hiểm y tế.
Thu theo giá thông tư số 14 trên 2019 trên tt gạch Bộ Y tế.
Trường hợp người bệnh lựa chọn dịch vụ khám chữa bệnh theo yêu cầu.
Thu giá khám chữa bệnh theo yêu cầu đã thực hiện kê khai với Sở Y tế và thực hiện công khai giá để người dân lựa chọn.
Thưa quý vị, theo báo cáo thống kê, trong vòng 3 ngày liên tục, số ca Covid-19 ở tỉnh Quảng Trị lập kỷ lục.
Trong khi đó, ngành y tế địa phương đang khẩn trương thực hiện chiến dịch tiêm chủng mùa xuân.
Mới đây, tiểu ban truyền thông Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Quảng Trị cho biết.
Cùng ngày, trên địa bàn tỉnh ghi nhận 350 trường hợp xét nghiệm RT PCR dương tính với covid mười chín.
Trong đó có 165 trường hợp giám sát cộng đồng.
Trước đó, ngày 8 và ngày 9 tháng 2, tỉnh Quảng Trị ghi nhận lần lượt 225 và 333 trường hợp xét nghiệm RT-PCR dương tính.
số ca mắc covid mười chín trong ba ngày qua đều lập kỷ lục

trong số ca mắc covid mười chín trong ba ngày qua đều lập kỷ lục

Trong khi đó, ngành y tế tỉnh Quảng Trị đang nỗ lực thực hiện chiến dịch tiêm chủng mùa xuân trên địa bàn.
Mục tiêu chung của kế hoạch nhằm đảm bảo người dân đủ điều kiện được tiêm chủng trong dịp Tết, tiến tới toàn bộ người dân đủ điều kiện được tiêm chủng và an toàn tiêm chủng khi sử dụng vaccine.

Chiến dịch tiêm chủng mùa xuân được triển khai tại tất cả các điểm tiêm chủng của các xã, phường, thị trấn.
Và các điểm tiêm chủng khác do các đơn vị thực hiện tiêm chủng bố trí.
Đồng thời đảm bảo sử dụng hiệu quả số lượng vaccine được cấp.
Quảng Trị huy động hệ thống chính trị tham gia chiến dịch tiêm chủng.
Huy động tối đa các lực lượng bao gồm các cơ sở trong và ngoài ngành y tế, lực lượng công an, quân đội.
Các tổ chức chính trị xã hội, các ban ngành đoàn thể, đoàn thanh niên, hội phụ nữ v v hỗ trợ.
Tùy theo tiến độ và số lượng vaccine được Bộ Y tế phân bổ.
Ban chỉ đạo chiến dịch tiêm chủng vaccine covid mười chín tỉnh Quảng Trị yêu cầu các đơn vị xây dựng kế hoạch.
Chiến dịch tiêm chủng mùa xuân từ ngày 7 tháng 2 đến hết ngày 28 tháng 2.
Từ đầu năm 2021 đến nay, tỉnh Quảng Trị ghi nhận gần
Ca mắc covid mười chín, trong đó có 11 ca tử vong, hiện đang điều trị 525 ca.
Lượng người tiêm một mũi vaccine phòng covid mười chín là 492.312 người.
Tiêm hai mũi 461 337 người, tiêm một mũi bổ sung 34 634 người.
Nghiên cứu mới đây phát hiện những người khỏi Covid-19 có nguy cơ bị đau tim cao hơn.

Tình trạng sức khỏe trước đó và tuổi tác.
Thông tin được công bố trên tạp chí Nature Medicine cho thấy.
Tầm quan trọng của tiêm chủng để chống lại covid mười chín.
Những người tham gia nghiên cứu nhiều khả năng nhiễm chủng virus gốc.
Hoặc dòng Alpha được phát hiện lần đầu ở Anh.
Các chuyên gia cho biết, nguy cơ bị viêm cơ tim và viêm màng ngoài tim.
Tăng lên ở những người không được chủng ngừa.
Phần lớn những người được phân tích đã nhiễm virus trước khi tiêm vaccine covid mười chín.
Phân tích ghi nhận tỷ lệ mắc các bệnh mạch vành.
Đột quỵ và suy tim ở người đã mắc COVID-19 cao hơn đáng kể.
So với những người chưa từng nhiễm.
Sự khác biệt này xuất hiện ở cả những ca COVID-19 có triệu chứng nhẹ.
Chính phủ Anh đã đầu tư vào các trung tâm hậu Covid-19 trên khắp đất nước.
Sau khi có thông tin 20% số ca COVID-19 bị các triệu chứng kéo dài của virus SARS-CoV-2.
Các chuyên gia nhấn mạnh, hệ thống y tế trên toàn thế giới.
Nên chuẩn bị sẵn sàng để đối phó với sự gia tăng gánh nặng từ bệnh tim mạch.
Do tính chất mạng tính.
Các căn bệnh này sẽ gây ra hậu quả lâu dài cho bệnh nhân.
Về hệ thống y tế, tác động đến năng suất kinh tế và tuổi thọ, họ nói thêm.
Theo thông tin, Mỹ đang lên kế hoạch triển khai chương trình tiêm vaccine.
Ngừa COVID-19 cho trẻ em dưới 5 tuổi sớm nhất vào ngày 21 tháng 2 tới.
Thông tin trên được đưa ra trong một bản tài liệu.
Của Trung tâm Kiểm soát và Ngăn ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ.
Theo mạng truyền thông.
Canada Global News, cơ quan quản lý dược phẩm và thực phẩm Mỹ FDA đang cân nhắc.
Sử dụng vaccine Pfizer cho nhóm tuổi nói trên.
Mặc dù loại vaccine này vẫn chưa đạt được kết quả kỳ vọng.
Trong thử nghiệm lâm sàng cho trẻ từ 2 đến 4 tuổi.
Các nhà sản xuất vaccine cho biết họ đã nộp dữ liệu theo yêu cầu của FDA.
Nhóm cố vấn cho FDA dự kiến họp vào ngày 15 tháng 2 tới để thảo luận xem.
Có nên đề xuất cơ quan quản lý cấp phép cho vaccine Pfizer hay không.
Việc triển khai tiêm vaccine.
Vaccine covid mười chín cho trẻ em dưới 5 tuổi.
Nhóm tuổi duy nhất chưa đủ điều kiện để tiêm.
Sẽ bắt đầu chưa đầy một tuần sau cuộc họp.
Theo tài liệu của CDC.
Chính phủ Mỹ đang lên kế hoạch chuyển 10 triệu liều vaccine Pfizer đầu tiên.
Tới các bang và các tổ chức trước khi tháng 2 kết thúc trong trường hợp FDA cấp phép sử dụng.
Hiện Mỹ có khoảng 18 triệu trẻ em trong độ tuổi từ 6 tháng đến 4 tuổi.
Giai đoạn triển khai tiêm khởi động từ ngày 21 tháng 2 sẽ tập trung vào các khu vực.
Mà trẻ em có nguy cơ lây nhiễm cao.
Dự kiến trẻ em trong nhóm tuổi trên sẽ được tiêm vaccine với liều lượng thấp hơn.
Hai nhà sản xuất Pfizer và BioNTech đã thử nghiệm vaccine liều 3 microgram ở nhóm tuổi từ 2 đến 4.
Trong khi đó, ở nhóm tuổi 5 đến 11 là 10 microgram và người lớn là 30 microgram.
Thưa quý vị, hiện nay xuất hiện nhiều nơi lạm dụng các xét nghiệm để phát hiện bệnh.
Bởi vậy, các cơ sở điều trị cần tối ưu quá trình khám chẩn đoán bệnh và tầm soát tốt.
Giúp bệnh nhân không phải xét nghiệm lòng vòng gây tốn kém.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin Covid phát sóng lúc 6 giờ sáng hàng ngày.
Trên kênh youtube của báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.